Và chính quyền địa phương ngày hôm qua xác nhận ít nhất 103 người đã tử vong do đuối nước ở bang Kwara, nằm ở phía bắc miền trung Nigeria, sau khi chiếc thuyền chở các gia đình trở về từ một đám cưới bị chìm trên sông Niger. Đây là thảm kịch đám.
Mới nhất ở Nigeria, nơi thường xảy ra những vụ lật thuyền trên sông do chở quá tải, hệ thống quy định an toàn lỏng lẻo và lũ lụt lớn vào mùa mưa. Hiện nguyên nhân gây ra vụ lật thuyền vẫn chưa được các cơ quan chức năng của Nigeria công bố.
Do sự yếu kém của hệ thống cơ sở hạ tầng đường bộ và tình trạng bắt cóc đòi tiền chuộc diễn ra phổ biến.
Dọc theo một số tuyến đường cao tốc, nên hoạt động đi lại bằng thuyền trên sông để vận chuyển và buôn bán diễn ra một cách phổ biến ở Nigeria.
Cơ quan quản lý đường thủy nội địa quốc gia của nước này đã nỗ lực ngăn chặn hoạt động di chuyển bằng thuyền trên sông vào ban đêm.
Để chấm dứt nguy cơ xảy ra những vụ tai nạn và quy định hành vi chở quá tải là vi phạm pháp luật.
Song các thuyền trưởng và thủy thủ đoàn thường phớt lờ những quy định này.
Ủy viên khu vực Duyên Hải của Kenya, Rosda Ostiancha vào ngày 13 tháng 6 xác nhận số người tử vong trong vụ việc liên quan đến một giáo phái ở nước này.
Thực hành việc nhịn ăn để gặp Chúa Giêsu đã vượt qua con số 300 sau khi 19 thi thể mới được tìm thấy cùng ngày.
Cảnh sát Kenya cho rằng hầu hết các thi thể được tìm thấy trong khu rừng Shakahola, gần thị trấn Malindi, bên bờ Ấn Độ Dương.
Thuộc về những người theo Paul Ngenzi Mackenzie, một tài xế taxi trở thành nhà truyền đạo, đang bị cảnh sát giam giữ kể từ ngày 14 tháng.
Trong khi đó, người sáng lập 50 tuổi của nhà thờ Tin lành quốc tế đã ra đầu thú hôm 14 tháng 4.
Các chuyên gia đánh giá đói khát là nguyên nhân chính gây ra cái chết, trong khi một số nạn nhân khác.
Bao gồm cả trẻ em.
Đã bị bóp cổ, đánh đập hoặc ngạt thở.
Vụ án này đã làm rúng động Kenya, khiến Tổng thống William Ruto ra lệnh thành lập ủy ban điều tra về những cái chết.
Và lực lượng đặc nhiệm để đánh giá hệ thống quy định quản lý các tổ chức tôn giáo ở quốc gia Đông Phi.
Ezekiel Odero, một mục sư khác bị buộc tội có liên hệ với Mackenzie, đang bị điều tra về một loạt tội danh bao gồm giết người.
Hỗ trợ tự sát, bắt cóc, cực đoan hóa, tội ác chống lại loài người, tàn ác với trẻ em, lừa đảo và rửa tiền.
Truyền thông Palestine đưa tin quân đội Israel cùng ngày đã tiến hành đợt truy quét trại tị nạn Balata gần thành phố Nablus.
Ở phía bắc bờ Tây, khiến giao tranh đã xảy ra trong 2 tiếng đồng hồ và làm ít nhất một người Palestine thiệt mạng.
Đây là vụ việc mới nhất trong loạt diễn biến căng thẳng ở các khu vực tại bờ Tây thời gian qua.
Vụ xung đột bạo lực mới nhất này cũng đã khiến cho nhiều người Palestine khác bị thương.
Và hiện phía quân đội Israel không bình luận về chiến dịch mới nhất này.
Tuy nhiên, trong một tuyên bố khác, quân đội Israel thông báo đã tiến hành truy bắt các tay súng tấn công dân thường.
Và quân đội Israel ở khu vực bờ Tây, khiến cho 4 người bị thương.
Những diễn biến căng thẳng mới nhất tại khu bờ Tây diễn ra trong bối cảnh ngày 12 tháng 6.
Truyền thông Israel đã dẫn lời một quan chức cấp cao của nước này cho biết.
Chính phủ Israel đã thông báo với Mỹ về kế hoạch xây thêm hàng nghìn căn hộ định cư mới ở khu bờ Tây vào cuối tháng 6 này.
Sự việc được đánh giá là sẽ vấp phải sự phản ứng dữ dội từ người Palestine.
Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko vào ngày 13 tháng 6 cho biết.
Ông đã yêu cầu Nga cất giữ một số vũ khí hạt nhân chiến thuật của nước này tại Belarus như một biện pháp răn đe.
Nhà lãnh đạo này tuyên bố rằng sẽ không ngần ngại sử dụng chúng nếu nền đất nước của ông bị tấn công.
Tháng 3 vừa qua, Tổng thống Putin tuyên bố theo yêu cầu của Minsk.
Moscow sẽ triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus.
Điện Kremlin lập luận động thái trên tương tự những gì Mỹ đã làm trong nhiều thập kỷ qua.
Lưu trữ một phần kho vũ khí hạt nhân ở các quốc gia phi hạt nhân, chẳng hạn như Thổ Nhĩ Kỳ, Italia hoặc Bỉ.
Washington cùng các đồng minh của họ đã bác bỏ lập trường trên.
Đồng thời cáo buộc Nga mạo hiểm và sử dụng vũ khí hạt nhân để đe dọa nước khác.
Trong khi đó, Tổng thống Lukashenko ngày 13 tháng 6 khẳng định.
Lý do duy nhất để sử dụng vũ khí hạt nhân là khi Belarus bị tấn công.
Trước đó, Minsk đã cáo buộc các thành viên trong Liên minh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Có chung đường biên giới với Belarus, đặc biệt là Ba Lan.
Triển khai lượng lớn binh sĩ tại các vị trí có thể cho thấy dấu hiệu chuẩn bị cho một cuộc tấn công.
Ông cũng cáo buộc Ukraine dàn dựng một số hành động khiêu khích gần biên giới Belarus.
Hãng tin Reuters cho biết thêm, động thái triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga ở Belarus.
Đang được theo dõi chặt chẽ bởi cả Mỹ cùng các đồng minh NATO ở châu Âu và Trung Quốc.
Quốc gia đã nhiều lần cảnh báo về việc sử dụng vũ khí hạt nhân trong cuộc xung đột.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Mỹ.
Vừa mới công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 325 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Trong đó có tên lửa cho hệ thống phòng không, đạn dược và phương tiện quân sự.
Thông báo viện trợ quân sự mới nhất nêu trên được Lầu Năm Góc đưa ra.
Khi Ukraine bắt đầu chiến dịch phản công.
Trong đó một số phương tiện do Mỹ cung cấp đã bị phá hủy trên chiến trường.
Đây là gói viện trợ thứ 40 của Washington dành cho Kiev.
Bằng cách sử dụng quyền rút vốn của Tổng thống PDA.
Cho phép chính phủ Mỹ chuyển giao các sản phẩm và dịch vụ quốc phòng.
Từ các kho dự trữ một cách nhanh chóng mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội trong trường hợp khẩn cấp.
Là một phần của gói viện trợ mới nhất.
Ukraine sẽ nhận được thêm tên lửa cho hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến quốc gia.
Đạn dược cho hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Đạn pháo 155 mm, hệ thống phòng không Stinger và vũ khí chống tăng.
Theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ.
Washington đã cung cấp khoảng 40 tỷ đô la Mỹ để đảm bảo an ninh cho Kiev.
Kể từ ngày 24 tháng 2 năm ngoái.
Thời điểm bắt đầu nổ ra cuộc xung đột ở Ukraine.
Chiều ngày 13 tháng 6 theo giờ địa phương.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trình diện trước tòa án liên bang tại Miami, bang Florida.
Sau khi bị truy tố với 37 tội danh liên quan tới lưu giữ trái phép tài liệu mật và cản trở công lý.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử một cựu tổng thống Mỹ bị cơ quan liên bang truy tố.
Tại tòa, luật sư đại diện của cựu Tổng thống Donald Trump.
Đã tuyên bố thân chủ của mình.
Không phạm tội.
Về phần mình, ông Trump cũng nhiều lần tuyên bố.
Mình là nạn nhân của các cuộc điều tra mang động cơ chính trị.
Theo bản cáo trạng của đại bồi thẩm đoàn công bố vào tuần trước.
Cố vấn đặc biệt liên bang Jack Smith đã cáo buộc cựu Tổng thống Donald Trump.
Lấy đi hàng nghìn tài liệu chứa một số bí mật an ninh quốc gia nhạy cảm nhất.
khi ông rời nhà trắng vào tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Và cất giữ chúng một cách bất cẩn tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago ở Florida của ông.
Các bức ảnh có trong bản cáo trạng cho thấy.
Các hộp tài liệu được lưu trữ trên sân khấu phòng khiêu vũ.
Trong phòng tắm và nằm rải rác trên sàn nhà kho.
Trước 37 tội danh hình sự bao gồm vi phạm đạo luật gián điệp.
Âm mưu cản trở công lý và khai báo sai sự thật.
Ông Donald Trump đã tuyên bố mình vô tội.
Và cam kết sẽ tiếp tục chiến dịch vận động tranh cử.
Một cuộc thăm dò của Reuters Ipsos được công bố vào ngày 12 tháng 6 cho thấy.
Đảng viên Cộng hòa cũng cho rằng các cáo buộc nhằm vào ông Trump có động cơ chính trị.
Trong đó, theo một điều tra do CBS News tiến hành.
Số người được hỏi cho biết nhìn nhận về ông Trump không thay đổi.
Kể cả sau khi cựu tổng thống bị truy tố.
Chính quyền một số địa phương tại Ấn Độ và Pakistan đã tiến hành cảnh báo.
Và sơ tán hàng chục nghìn người dân tới nơi an toàn.
Trong bối cảnh siêu bão Biparjoy chuẩn bị đổ bộ.
Cụ thể, chính quyền bang Gujarat thông báo hàng nghìn người dân trong bang.
Đã được cảnh báo di chuyển đến những nơi trú ẩn an toàn để tránh bão.
Dự báo 8 huyện duyên hải thuộc bang Gujarat sẽ bị ảnh hưởng bởi bão.
Nhiều cơ sở lọc dầu ngoài khơi và cảng biển trong bang cũng đã tạm ngừng hoạt động.
Cùng ngày, cơ quan quản lý thảm họa quốc gia Pakistan cho biết.
Chính quyền tỉnh Sindh đã bắt đầu sơ tán khoảng 100.000 người dân.
Tàu thuyền trong khu vực cũng đã được yêu cầu di chuyển đến nơi tránh trú an toàn.
Trong khi các bệnh viện trong vùng được đặt trong tình trạng báo động cao.
Theo truyền thông khu vực, siêu bão Biparjoy dự kiến sẽ đổ bộ.
Vào khu vực giữa tỉnh Gujarat của Ấn Độ và tỉnh Karachi miền nam Pakistan.
Vào tối ngày 15 tháng 6 theo giờ địa phương.
Với sức gió tối đa lên tới 125 đến 135 km trên giờ, gió giật tới 150 km trên giờ.
Ngày 13 tháng 6, đồng rúp của Nga đã giảm giá xuống mức thấp nhất.
Trong vòng 14 tháng qua so với đồng đô la Mỹ.
Sự sụt giảm này là do giá dầu giảm và nguồn cung ngoại tệ từ các nhà xuất khẩu hạn chế.
Cụ thể, 1 đô la Mỹ đổi được 83,6 rúp, tức là đồng rúp đã mất giá khoảng 1,2.
Và ở mức yếu nhất kể từ đầu tháng 4 năm ngoái.
Giới phân tích lo ngại đồng rúp có thể trượt giá đến mức 90 rúp đổi 1 đô la Mỹ.
Ngoài ra, đồng rúp cũng mất giá 1,5% so với đồng euro.
Vượt ngưỡng 90 rúp đổi 1 euro lần đầu tiên trong vòng gần 7 tuần qua.
Giá đồng rúp cho thấy thị trường phản ứng hạn chế.
Với quyết định giữ nguyên lãi suất của Ngân hàng Trung ương Nga ở mức 7,5% hồi tuần trước.
Tuy nhiên, Ngân hàng Trung ương Nga cũng tỏ dấu hiệu nhiều khả năng sẽ tăng lãi suất trong năm nay.
đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay
Càng làm cho nỗi lo bệnh tật của họ thêm nặng nề hơn. Đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Tunisia không thể nhập khẩu nhiều mặt hàng thuốc do thiếu hụt tài chính.
Các hiệu thuốc cho biết hàng trăm loại thuốc đã bị thiếu trong nhiều tháng.
Bao gồm thuốc điều trị bệnh tim, ung thư, thuốc gây mê và điều trị tiểu đường, thậm chí cả thuốc nhỏ mắt.
Thiếu thuốc dẫn đến tình trạng bệnh của người dân thêm trầm trọng hơn.
Tôi từng sống và học tập bình thường, nhưng giờ đây tôi không còn khả năng học tập hay làm việc.
Ngay cả trong cuộc sống hàng ngày, chỉ cần ra đường thôi cũng đã khó khăn lắm rồi.
Chỉ còn 3 hộp thuốc nhỏ mắt cuối cùng, sau khi sử dụng hết thì tôi không thể ra khỏi nhà.
Tôi sử dụng liều lượng nhỏ mỗi ngày để tiết kiệm thuốc.
Hy vọng có ai đó ở nước ngoài sẽ gửi thuốc về.
Tunisia nhập khẩu tất cả các loại thuốc thông qua nhà thuốc trung ương thuộc sở hữu nhà nước.
Nơi cung cấp thuốc cho các bệnh viện và nhà thuốc trên khắp đất nước để bán cho người bệnh với giá trợ cấp.
Reuters trích lời một quan chức chính phủ Tunisia cho biết, nhà thuốc trung ương nợ các nhà phân phối thuốc khoảng 325 triệu đô la Mỹ.
Không những thế, các công ty bảo hiểm công và bệnh viện đã chỉ hoãn thanh toán hóa đơn của họ tới một năm.
Trước tình trạng này, nhiều người dân đã tham gia mạng lưới tự phân phối thuốc, kêu gọi nhường thuốc chưa sử dụng cho những người bệnh nặng hơn.
Trong bối cảnh thuốc chữa bệnh khan hiếm và giá cả cao như hiện nay.
Chúng tôi đã thành lập một nhóm trên mạng xã hội với khẩu hiệu.
Hãy chia sẻ những loại thuốc chưa sử dụng của bạn, ai đó sẽ cần đến nó.
Bất cứ ai yêu cầu thuốc từ chúng tôi đều phải có đơn thuốc.
Chúng tôi sẽ nhìn đơn rồi đăng lên nhóm để hỏi có ai còn loại thuốc đó không.
Tôi đã không còn thuốc một tuần rồi, tôi buộc phải uống vitamin để thay thế tạm thời.
Tôi bị tuyến giáp, không có thuốc lâu dài, bệnh của tôi sẽ nặng thêm.
Ông Nabin, một cựu quân nhân.
Lấy thuốc từ những người đi du lịch nước ngoài, cũng như những viên thuốc còn sót lại.
Từ những người đã hoàn thành quá trình điều trị.
Sau đó phân phát miễn phí cho những bệnh nhân không thể mua thuốc.
Tuy nhiên, không phải loại thuốc miễn phí nào cũng có sẵn.
Và như anh Abdessalem, nếu không có thuốc nhỏ mắt, có thể anh sẽ bị mù.
Trước đây, thuốc được trợ giá với mức 1,78 đô la Mỹ.
Bây giờ tôi chấp nhận mua với mức giá gấp 3 lần.
وما كان مدعم 5500 يا خويا هذا صغير. Nhờ người quen mua từ nước ngoài về, miễn là mua được thuốc, đắt cũng được.
Kể từ năm ngoái, ngoài thuốc, Tunisia còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc thanh toán cho các hàng hóa nhập khẩu khác được chính phủ trợ giá.
Như bánh mì, các sản phẩm làm từ sữa và dầu ăn.
Chủ yếu do dự trữ ngoại hối của nước này giảm mạnh.
Từ mức 130 ngày nhập khẩu xuống chỉ còn đủ cho 90 ngày.
Tunisia đã thúc đẩy một gói cứu trợ quốc tế trong nhiều năm.
Để giúp nước này tránh khỏi tình trạng phá sản.
nhưng bất ổn chính trị và tranh chấp về cải cách kinh tế của đất nước